Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân ngày 27 tháng 1 mùng 3 Tết Canh Tý.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Quảng Trị liên quan đến vụ mẹ tử vong, hai con trọng thương nghi do súng bắn vào đêm ngày 26 tháng 1, tức ngày mùng 2 Tết.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Trị, công an huyện Hướng Hóa cùng với các đơn vị khác đang tổ chức lực lượng truy tìm đối tượng nghi gây ra vụ án mạng trên.
Khoảng 20 h 25 phút ngày 26 tháng 1, mùng 2 Tết, Công an huyện Hướng Hóa, Quảng Trị nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện ba mẹ con chị Võ Thị Hạnh, chú thôn Tân Hào, xã Tân Liên bị thương nặng sau hàng loạt tiếng nổ tại nhà, nghi bị súng bắn.
Sau khi phát hiện sự việc, người dân lập tức đưa ba mẹ con nạn nhân đến trung tâm y tế huyện Hướng Hóa để cấp cứu. Tuy nhiên chị Hạnh thiệt mạng ngay sau đó, hai người con của chị Hạnh được chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Bước đầu điều tra, cơ quan công an xác định.
Nghi phạm liên quan đến vụ việc là Nguyễn Ngọc Lễ, sinh năm 1974, trú cùng thôn Tân Hào.
Lễ và chị Hạnh từng có quan hệ tình cảm nhưng xảy ra mâu thuẫn khi Lễ bị đi tù vì tội vô ý gây chết người.
Hắn mới được ra tù, sau khi gây án Lễ rời khỏi hiện trường, công an tỉnh Quảng Trị đang tập trung truy bắt nghi phạm để làm rõ nguyên nhân của vụ án.
Còn tại Đà Nẵng vào tối ngày hôm qua, trên tuyến đường mùng 2 tháng 9, tổ công tác số 3 của lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện một thanh niên có biểu hiện nghi vấn, kiểm tra trong người có tàng trữ ma túy dạng cỏ mỹ.
Thanh niên trên được xác định là Nguyễn Nhật Hoàng, 20 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm ra tín hiệu dừng xe, Hoàng đã quay đầu xe nhằm trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Và đâm vào đuôi xe ô tô đang đậu bên đường.
Khám xét trên người đối tượng, tổ công tác phát hiện hai gói ma túy dạng cỏ Mỹ được cất giấu trong người.
Hoàng khai nhận đã mua số ma túy trên từ một đối tượng không rõ lai lịch.
Quen biết trong xã hội, mang đến các địa điểm vui chơi để sử dụng.
Hiện đối tượng được bàn giao cho công an huyện Hải Châu.
Công an quận Hải Châu làm rõ, xử lý theo thẩm quyền.
Một tụ điểm đánh bạc với hàng chục đối tượng tham gia vừa bị công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương triệt xóa.
Thu giữ số tiền trên 100 triệu đồng.
Mặc dù trong những ngày nghỉ Tết nhưng cùng với công an toàn tỉnh, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tân Uyên.
Đã tích cực bám sát địa bàn, nắm tình hình ở cơ sở.
Qua đó, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 25 tháng 1, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra.
Bắt quả tang một tụ điểm tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tạm giữ 27 đối tượng có liên quan, thu giữ số tiền 135 triệu đồng, 77 xe mô tô cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đang tiếp tục điều tra, truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý.
Thưa quý vị, thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Lại có xu hướng gia tăng, diễn biến phức tạp. Lợi dụng sơ hở, lơ là của người dân, bọn tội phạm liền ra tay trộm cắp và cướp giật.
Do vậy, bên cạnh các hoạt động đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Cần đề cao cảnh giác để chủ động bảo vệ tài sản của chính mình.
Những ngày cận và trong Tết Nguyên đán, do nhu cầu mua sắm vui chơi giải trí.
Nên mọi người thường tập trung nhiều ở các lễ hội, chợ, trung tâm thương mại.
Đây là nơi các đối tượng trộm cắp cướp giật lợi dụng để hoạt động.
Điển hình như vụ trộm vừa xảy ra tại huyện Tam Bình.
Ngày 29 tháng 12, Lê Thị Mỹ Vân, 53 tuổi, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đón xe khách đến chợ Cái Ngang, huyện Tam Bình với mục đích móc túi những phụ nữ đi chợ.
Khi đi ngang một tiệm bán quần áo, phát hiện chị Phạm Thị Ngọc Tiên đang mua đồ tại đây.
Và có để một cái ví trong túi áo.
Vân liền giả vờ vào mua đồ, đứng cạnh chị Tiên, rồi ra tay lấy trộm chiếc ví trên.
Được biết, Vân vừa ra tù vào cuối năm 2018 về tội cướp giật tài sản.
Đến tháng 7 năm 2019, Vân tiếp tục trộm cắp tài sản.
Và bị công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng Vân bỏ trốn nên bị cơ quan này truy nã.
Trong quá trình trốn nã, Vân tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản nói trên.
Qua thông tin báo đài và sự việc chứng kiến hàng ngày.
Tôi nhận thấy tình trạng chị em phụ nữ khi đi ra đường mang túi xách hoặc là tư trang.
Thường thì xảy ra sự việc móc túi, cướp giật thì rất là nguy hiểm cho tính mạng của chị em.
Đặc biệt, vào những ngày Tết, các hoạt động lĩnh tiền, chuyển tiền, rút tiền tại các ngân hàng, quỹ tiết kiệm, cây ATM.
Mua bán vàng bạc, đồ trang sức diễn ra nhiều.
Thì cùng với đó, hoạt động của những đối tượng cướp giật cũng gia tăng một cách chóng mặt.
Chúng theo dõi những người vào bên trong các điểm giao dịch rút tiền.
Khi nhắm được con mồi và chờ thời cơ thích hợp, chúng sẽ ra tay cướp giật.
Đây là đối tượng Trần Tuấn Anh, 23 tuổi, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Vừa bị công an huyện ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 2 tháng 1, Tuấn Anh điều khiển xe máy phát hiện chị Trần Thị Vui đang đứng rút tiền.
Quan sát thấy chị Vui cất tiền trong cặp và treo trên xe máy.
Tuấn Anh liền điều khiển xe áp sát, giật chiếc cặp.
Nhưng chị Vui đã kịp giằng co, truy hô người dân đến bắt giữ đối tượng giao cho cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Tuấn Anh khai nhận ngoài vụ cướp trên đã thực hiện liên tiếp ba vụ cướp giật tài sản khác.
Cũng tại huyện Vũng Liêm, vào tháng 12 năm 2000.
Bà con tập trung để mua sắm tài sản phục vụ dịp Tết.
Lợi dụng sơ hở mất cảnh giác, đối tượng thực hiện hành vi móc túi, cướp giật tài sản như là giỏ xách, nữ trang.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Cũng như bảo vệ tốt tài sản, công an tăng cường công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Để cho bà con nêu cao cái tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Bà con khi phát hiện đối tượng kịp thời báo cáo cho cơ quan chức năng.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trộm cắp cướp giật tài sản.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an trong đấu tranh chấn áp, xử lý với các loại tội phạm.
Mọi người dân cần hết sức cảnh giác, nâng cao ý thức tự bảo quản tài sản.
Có như vậy, kẻ gian mới không có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Bên cạnh việc nâng cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản trước các đối tượng trộm cắp móc túi.
Một vấn đề mà quý vị cũng cần lưu tâm với các đối tượng giăng bẫy tín dụng đen thông qua mạng Internet.
Bởi với các thủ đoạn thường thấy đó là đưa ra những lời quảng cáo, thủ tục vay đơn giản, giải ngân nhanh chóng.
Nhiều người do nhu cầu cần tiền nên cũng đã vội tìm đến các loại hình tín dụng đen này.
Để rồi phải gặp nhiều bi kịch, thậm chí là vướng vào vòng lao lý vì sức ép phải trả nợ.
Mất cơ hội ở gần những người thân yêu vào những ngày Tết đến xuân về.
Bị bắt vào những ngày giáp Tết vì ăn trộm hai chiếc máy bơm.
Đối tượng Phan Xuân Hùng khai nhận với cơ quan điều tra.
Trước đây, do cần tiền đã vay qua mạng trực tuyến số tiền là 28 triệu đồng.
Tuy nhiên đã trả gốc và lãi gần một năm nhưng số tiền phải trả vẫn còn trên 50 triệu đồng.
Bí bách, túng quẫn vì bị thúc ép trả nợ.
Phan Xuân Hùng đã vướng vào vòng lao lý, đi trộm cắp để có tiền trả nợ.
Bi kịch càng lớn hơn khi hai đứa con nhỏ của đối tượng đã phải để ông bà chăm sóc. Họ cho giang hồ về quê là dọa giết ông bà già với hai đứa con nhỏ. Nên là tôi bị thế không biết làm sao cả, tôi mới nảy định là trộm cắp để.
Khi con nợ chưa có tiền để trả nợ theo cam kết.
Các đối tượng thường nhắn tin, gọi điện để khủng bố tinh thần hoặc đe dọa.
Thậm chí chúng cùng với các đối tượng mang tiền án tiền sự, đối tượng xăm trổ ngoài xã hội.
Kéo tới nhà con nợ để gây sức ép nhằm trả nợ.
Và thực hiện các hành vi như xiết nợ, đe dọa, ném chất bẩn, chất thải vào nhà.
Thậm chí hành hung con nợ để đòi tiền và buộc con nợ phải chịu lãi suất cắt cổ.
Có hoạt động cho vay trả góp với hình thức là góp hàng ngày 10 triệu.
Trả góp có hai mức: 200.000 một ngày trong vòng là 60 ngày, 300.000 một ngày trong vòng là 40 ngày.
Cái hệ lụy cuối cùng thì nói chung là đối với những người vay.
Thì ảnh hưởng rất nhiều về kinh tế, rồi về tình cảm gia đình, rồi liên quan đến an ninh trật tự.
Mặc dù lực lượng chức năng đã kiên quyết đấu tranh với nạn tín dụng đen.
Tuy nhiên, bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, các đối tượng hoạt động ở lĩnh vực này.
Vẫn tìm mọi cách để lách luật khi làm thủ tục cho vay.
Cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tìm hiểu kỹ thông tin khi tiếp cận với loại hình tín dụng đen.
Nên cân nhắc lựa chọn ngân hàng hay công ty tín dụng hợp pháp với mức lãi suất phù hợp.
Để không bị rơi vào những cạm bẫy mà các tổ chức cho vay nặng lãi đã giăng sẵn.
Trong 2 ngày 30 và mùng 1 Tết Nguyên đán năm 2024.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 208 trường hợp đốt pháo trái phép trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an đã phát hiện xử lý 208 vụ, 208 trường hợp đốt pháo trái phép.
Tại 12 trong số 15 huyện, thị xã và thành phố của tỉnh Đắk Lắk.
Riêng tại địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
lực lượng công an đã phát hiện xử lý hai trăm linh tám vụ hai trăm linh tám trường hợp đốt pháo trái phép
lực lượng công an đã phát hiện xử lý ba mươi tám trường hợp có hành vi đốt pháo nổ trái phép
Trong thời gian từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 1 năm 2000.
Tức từ ngày 29 đến ngày mùng 2 Tết.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã phát hiện 11 vụ với 14 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán pháo trái phép.
Thu giữ hơn 28 kg pháo các loại.
Các trường hợp đốt pháo trái phép sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đáng chú ý, một tổ công tác của công an xã Cư Né, huyện Crong Búc.
Đã bị một số đối tượng chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Hiện công an huyện Crong Búc đang điều tra xác minh để xử lý.
Với sự chủ động quyết liệt và nhiều cách làm có hiệu quả của lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Trong đấu tranh phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Nên tình trạng đốt pháo những ngày trước trong Tết.
Đặc biệt là đêm giao thừa đón xuân Canh Tý 2020 trên địa bàn tỉnh.
So với mọi năm giảm hẳn, giúp cho người dân đón năm mới trong yên bình và hạnh phúc.
Trước đó, để vận động người dân không đốt pháo.
Công an tỉnh Quảng Bình không chỉ thông qua các buổi tuyên truyền.
Tại các địa bàn cơ sở và trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổ chức ký cam kết đối với từng hộ dân nói không với pháo.
Mà còn phối hợp cùng với các nhà mạng viễn thông.
Nhắn tin đến từng thuê bao chúc mừng năm mới.
Đồng thời tuyên truyền vận động người dân chấp hành pháp luật.
Trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020. Thì năm nay người dân nó phấn khởi, rất là phấn khởi.
Họ nói là mong rằng Tết năm nào cũng như vậy.
Bởi vì đốt pháo thì người dân họ ý thức như thế này.
Mà cụ đã nói, thứ nhất là đốt pháo là nó gây ô nhiễm.
Và cái hơi của pháo nó gây nó độc.
Gây độc cho sức khỏe, hại sức khỏe.
Và thứ ba nữa là ở nơi đây là kinh tế khó khăn.
Nên là không đốt pháo, tức là để tiết kiệm được đồng tiền.
Thứ tư nữa đó là về pháp luật.
Vì là công dân mà.
Là mình phải có một cái sự tuân thủ.
Song song với công tác tuyên truyền.
Lực lượng công an tỉnh đã tập trung đấu tranh quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn hoạt động mua bán, tàng trữ và vận chuyển pháo.
Điển hình là vụ phát hiện và bắt giữ pháo nổ.
Với số lượng thu giữ gần 1 tấn pháo các loại.
Của các đối tượng Nguyễn Đăng Mười, sinh năm 1978.
Và Nguyễn Đăng Minh sinh năm 2000.
Trú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy.
Trước sự nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an.
Trong công tác vận động tuyên truyền.
Ngay trước thời điểm giáp Tết.
Đã có hàng trăm người dân tự nguyện mang pháo.
vật liệu nổ đến giao nộp tại cơ quan công an.
Đối với các trường hợp sử dụng pháo trái phép được phát hiện.
Lực lượng công an cơ sở đã tổ chức kiểm đếm công khai tại địa phương.
Đồng thời giáo dục, góp phần gian đe các đối tượng khác.
Đặc biệt là tạo được sự đồng thuận trong nhân dân. Do lực lượng công an tỉnh Quảng Bình chúng tôi đã chủ động xây dựng phương án tăng cường lực lượng công an.
với quyết tâm giao thừa không có tiếng pháo nổ

An tỉnh đã được huy động tham gia tuần tra kiểm soát.
Kịp thời ngăn chặn xử lý những điểm đốt pháo tự phát.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Nhờ vậy, tình trạng đốt pháo trong dân giảm hẳn.
Không có trường hợp nào thả đèn trời.
Đặc biệt, trong đêm 30 Tết và rạng sáng ngày mùng 1 Tết Nguyên đán.
Canh Tý 2020, công an các đơn vị địa phương đã phát hiện.
Bắt quả tang và lập hồ sơ xử lý 161 vụ tàng trữ.
sử dụng pháo trái phép liên quan đến 160 đối tượng.
Thu giữ 6,95 kg pháo.
Năm nay thì quá tuyệt vời, dân cảm thấy hạnh phúc vô cùng.
Chúng tôi cũng đi với trách nhiệm.
Đi trong đêm giao thừa.
Cũng đi hết vòng quanh thôn xóm.
Nhưng mà đặc biệt đồng phố này.
Nói chung và tổ dân phố 3.
Không có một tiếng pháo.
Không hề có một tiếng pháo dù nhỏ.
Đó một điều rất khác biệt.
So với nhiều năm trước đây.
Không có tiếng pháo nào.
So như Tết năm vừa rồi thì.
Gọi là một bầu trời pháo.
Nhưng bây giờ đúng tuyệt đối.
Không có tiếng pháo nào.
Về đốt pháo, về các cái mặt an ninh khác cũng được đảm bảo tốt.
Nhân dân rất phấn khởi.
Phấn khởi, đặc biệt về vấn đề đốt pháo rất phấn khởi.
Mọi người đều già trẻ đều phấn khởi.
Năm nay có một năm rất là đặc biệt.
Năm nay tình hình mà tai nạn.
Do pháo nổ.
Được nhập viện tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Gần như không có.
Thì đây là một điều rất là vui mừng.
Đối với nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa nói riêng.
Và nhân dân tỉnh nhà nói chung.
Thì mình tránh được tất cả những cái rủi ro do đốt pháo.
Cho nên là cũng đỡ phải làm việc vất vả hơn.
Kiên quyết ngăn chặn tình trạng sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng pháo trái phép dịp lễ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Để không còn những câu chuyện thương tâm do đốt pháo gây ra.
Đó là kết quả của sự nỗ lực bảo đảm an ninh trật tự.
Mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình.
Đã và đang thực hiện.
Vì một mùa xuân bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Trong năm mới.
Thưa quý vị, một ngọn lửa bất ngờ bùng phát.
Tại một kiosk nằm trong khu công nghiệp.
Ở Bình Dương, sau đó cháy lan qua.
Hai căn bên cạnh vào chiều ngày hai Tết.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 16 giờ.
Ngày 26 tháng 1, tức mùng 2 Tết.
Tại dãy kiosk nằm trên đường D11.
Thuộc khu công nghiệp Mỹ Phước 1.
Phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên.
Người dân phát hiện ngọn lửa bốc lên.
Từ một căn kiosk nằm trên mặt tiền đường D13.
Chỉ một ít phút sau đó.
Ngọn lửa bốc lên nghi ngút, cháy lan qua.
Hai căn kiosk bên cạnh.
Khoảng 1 giờ đồng hồ sau, vụ hỏa hoạn đã được khống chế.
Tuy nhiên dãy kiosk bị đổ sập.
Nhiều đồ đạc bên trong bị thiêu dụi.
Thời điểm xảy ra vụ việc, người dân đóng cửa.
Đi chơi Tết nên không xảy ra thương vong về người.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ hỏa hoạn.
Đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Một người dân ở Quảng Bình đang dừng đỗ bên đường.
Trong lúc đi chúc Tết.
Thì bị một chiếc xe taxi tông trúng. Theo cơ quan công an.
Nguyên nhân xe taxi đâm vào nhóm người trên.
Là do tài xế ngủ gật khi đang lái xe.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 26 tháng 1.
Tại đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vào thời điểm nói trên, 11 người.
Bao gồm cả người lớn và trẻ em.
Đang dừng đỗ bên đường Hồ Chí Minh.
Thì bị một chiếc xe của hãng taxi Mai Linh.
Do Trần Minh Lệ sinh năm 1975.
Người địa phương lao tới.
Với tốc độ cao đâm trúng.
Cú đâm mạnh làm.
tất cả những người đàn ông
và những người trên xe máy bị thương
Trong đó có hai nạn nhân bị thương nặng.
Phải chuyển đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Ba em nhỏ nghi bị chấn thương sọ não.
Có dấu hiệu nôn mửa phải điều trị theo dõi.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Tại cơ quan công an, tài xế Trần Minh Lệ.
Khai nhận do lái xe taxi.
Trong nhiều giờ nên không đảm bảo sức khỏe.
Qua đoạn đường trên đã ngủ gật.
Và gây ra tai nạn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin 113 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục chuyển tới quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 online cập nhật.
Vào lúc 15 giờ chiều nay.